Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết, xe buýt số 56 tuyến bến xe Chợ Lớn, Đại học Giao thông Vận tải.
Do Hợp tác xã Vận tải Quyết Thắng quản lý vừa bị yêu cầu ngừng hoạt động.
Nguyên nhân là xuất phát từ một đoạn clip hơn 2 phút ghi lại cảnh xe buýt số 56 chạy tốc độ nhanh.
Tạt cabin xe đầu kéo container gây xôn xao trên mạng xã hội ngày 5 tháng 5.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày trên xa lộ Hà Nội, đoạn dẫn lên cầu Rạch Chiếc.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và được camera hành trình của một phương tiện khác.
Lưu thông cùng chiều ghi lại.
Theo đó, khi xe đầu kéo container đang chạy lên cầu Rạch Chiếc hướng từ cầu Sài Gòn.
Về ngã tư Thủ Đức thì xe buýt số 56 chạy vượt lên rẽ sang phải.
Xe buýt chạy với tốc độ cao lấn làng khiến phần đuôi phương tiện này va vào cabin xe đầu kéo.
Đại diện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm cho biết.
Cùng với việc yêu cầu xe buýt ngừng hoạt động, tài xế điều khiển xe cũng phải làm giải trình về vụ việc.